không rõ nguồn gốc và không đảm bảo vệ sinh thì văn phường đã có công văn kịp thời báo cáo quận
và cùng với tổ liên ngành xuống xử lý và xử phạt bi phạm hành chính luôn
Đối với việc truy xuất nguồn gốc các sản phẩm, trong những năm gần đây, thành phố Hà Nội hết sức quan tâm.
Bởi vì để bảo đảm an toàn thực phẩm thì trước hết nguồn gốc phải rõ ràng.
Để triển khai vấn đề này, thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị và đã tổ chức triển khai đối với 18 tỉnh thành phố có hàng lưu thông vào Hà Nội.
Ký cam kết phải có nguồn gốc rõ ràng và có tem dán nhãn mác trên sản phẩm.
Vấn đề này thì tôi thấy thì thành phố Hà Nội đã triển khai rất quyết liệt vấn đề này.
Và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là đơn vị thường trực cũng đã phối hợp triển khai một cách bài bản, đồng bộ trong thời gian qua.
Có như vậy thì trong thời gian tới hướng dần vấn đề truy xuất nguồn gốc này thì công tác bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng.
Toàn quốc nói chung thì sẽ dần sẽ ngày một đảm bảo tốt vấn đề này.
Trong dịp Tết, các mặt hàng bánh kẹo, rượu, nước giải khát có sức tiêu thụ tăng gấp 10 lần ngày bình thường.
Do đó các mặt hàng này có thể bị làm giả, làm nhái.
Không bảo đảm chất lượng, ảnh hưởng tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, ở Hà Nội, dịp Tết Nguyên đán thường có mưa phùn, thời tiết ẩm ướt là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn phát triển.
Nhiều thực phẩm rất dễ mốc, gây ngộ độc cho người sử dụng.
Các mặt hàng mà kiểm tra trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán thì chủ yếu là các công ty sản xuất bánh mứt kẹo và sản xuất mía.
Đấy là các mặt hàng chủ yếu trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán.
Các mặt hàng về bánh mứt kẹo và đi kiểm tra thì cũng đã tịch thu và tiêu hủy các sản phẩm như là ô mai không rõ nguồn gốc.
Những cái sản phẩm như là bánh quy, rồi thì những cái sản phẩm mà làm nhái, làm giả trên thị trường thì cũng đã tịch thu và tiêu hủy, đồng thời là ra cái quyết định xử phạt hành chính.
Ủy ban phường cũng đã lên kế hoạch thông báo cho các cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường.
Về mục đích kiểm tra để các cơ sở kinh doanh biết và cũng như là tuyên truyền đến các hộ kinh doanh việc làm sao cho thực hiện tốt cái việc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đảm bảo cho bà con trong địa bàn khu dân cư cũng như các hộ, các địa bàn kinh doanh liền kề làm sao cho đảm bảo tốt về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và hàng tuần thì cũng đã đi kiểm tra, tăng cường công tác kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh về ăn uống và về các mặt hàng Tết.
Và nhất là về những cái mặt hàng bánh kẹo cũng như mứt và các mặt hàng liên quan đến Tết Nguyên đán.
Hiện cấp thành phố tổ chức 3 đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm, kiểm tra công tác triển khai kế hoạch của các quận, huyện, xã, phường, thị trấn và sở ngành.
Kiểm tra thực tế tại một số cơ sở sản xuất, chế biến kinh doanh thực phẩm trên địa bàn được phân công.
Cấp huyện thành lập các đoàn thanh kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm.
Kiểm tra việc triển khai thực hiện công tác bảo đảm an toàn thực phẩm phục vụ Tết Nguyên đán và lễ hội 2019 tại các xã, phường, thị trấn.
Kiểm tra lễ hội các cơ sở dịch vụ, cơ sở sản xuất hộ gia đình, đại lý kinh doanh thực phẩm đã được phân cấp trên địa bàn quận, huyện, thị xã quản lý.
Thực ra là tất cả các cơ sở mà khi kiểm tra, các chủ kinh doanh đều rất là phối hợp và cũng nhận thức được cái việc tầm quan trọng của việc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và thông thường thì thường xuyên là Ủy ban phường cũng thông qua cái việc kiểm tra mà để tuyên truyền làm sao cho các hộ kinh doanh đấy người ta nhận thức được cái việc nguy hiểm của cái việc mà đảm bảo không đảm bảo nguồn gốc cũng như là gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thế nên là người ta rất hợp tác và cũng có ý thức, dần dần bây giờ cũng có ý thức trong việc là đảm bảo an toàn hơn trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với các cơ sở mà vi phạm thì cái lỗi vi phạm.
Thì thứ nhất là cái nhận thức của người ta là mùa vụ, cho nên là khi mà có những cái cơ sở là họ nghĩ là sản xuất theo mùa vụ là những cái sản phẩm ví dụ như mứt là trong mùa vụ thôi.
Thì họ nghĩ là họ đưa ra cái sản phẩm nào là cũng là tự họ làm chứ họ không nghĩ đến là sản phẩm đó sẽ phải được công bố đảm bảo an toàn thực phẩm trên thị trường.
Cho nên họ cứ nghĩ là họ tự sản xuất ra, họ đưa ra chỉ trong sản xuất trong một vụ.
Cái thứ hai là cái nhận thức của họ nữa là cái về.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tức là họ cái nguồn gốc của cái sản phẩm đó, họ không lấy những cái hóa đơn chứng từ để chứng minh cho cái nguồn gốc đó là đã được lấy từ nguồn gốc nào.
Thì chính vì thế là người ta cũng hay bị cái lỗi đó.
Cái thứ ba nữa là cái lỗi là vệ sinh cơ sở cũng như là trang phục bảo hộ và cái giấy khám sức khỏe của người sản xuất.
Đấy là những cái lỗi chủ yếu của các cơ sở.
Cùng với các địa phương trên cả nước.
Hà Nội đang triển khai đợt cao điểm kiểm tra, xử lý an toàn vệ sinh thực phẩm phục vụ Tết Nguyên đán.
Nhằm hạn chế ngộ độc thực phẩm và các bệnh truyền nhiễm qua thực phẩm.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm.
Với sự chuẩn bị sẵn sàng và kỹ lưỡng, Hà Nội mong muốn người dân thủ đô sẽ có một cái Tết an toàn và lành mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, đã thành thông lệ cứ vào mỗi dịp Tết đến xuân về là các cấp ủy chính quyền, đoàn thể và nhân dân thủ đô.
Lại cùng chung tay tổ chức các hoạt động chăm lo Tết cho người nghèo, gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn.
Trong dịp này, Hà Nội đang tích cực triển khai thực hiện phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam năm 2019.
Với mục tiêu để những hoàn cảnh khó khăn kém may mắn đón Tết trong niềm vui, hạnh phúc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hoạt động đầy ý nghĩa này thông qua phóng sự sau của chúng tôi.
Những năm qua, công tác chăm lo Tết cho người nghèo, nạn nhân chất độc da cam và người có hoàn cảnh khó khăn.
Đã trở thành truyền thống văn hóa tốt đẹp của thủ đô Hà Nội.
Với sự chung tay góp sức của các tổ chức, đơn vị, các tấm lòng hảo tâm trong và ngoài nước.
Dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019, thành phố Hà Nội sẽ dành tặng khoảng 1 triệu suất quà với trị giá 400 tỷ đồng.
Đến với người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách với mục tiêu không để gia đình nào không có Tết.
Không có gia đình nào bị bỏ lại phía sau.
Hiện nay thì ngày 5 tháng 12 năm 2018 thì Hội đồng Nhân dân thành phố đã ban hành cái nghị quyết số 11 về cái nội dung này.
Từ đây trở đi thì cái việc mà tổ chức thăm hỏi, tặng quà rồi là cái định mức chi cho các đối tượng thì cũng đã được chủ động hơn.
Thế và năm nay cũng là một cái năm.
Dịp Tết Nguyên Đán Kỷ Hợi này thì thành phố cũng đã có cái sự chỉ đạo.
Rồi cái sự quyết định rất là sớm cho cái việc tổ chức thăm hỏi và cái mức quà tặng cho các cái đối tượng.
Chính sách người có công và đối tượng người nghèo cũng như là các đối tượng khác xã hội ở trên địa bàn thành phố rất là sớm.
Về các cái đối tượng thì cơ bản là giữ như năm 2018. Thế còn cái mức quà tặng thì nó có một cái thay đổi một chút.
Cái số đối tượng chính sách người có công từ năm 2018 là mức 500.000 thì nay đã được nâng lên là 1 triệu đồng.
Đấy là cái mức quà mà đã được nghị quyết Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Tại xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, nhân dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019, Hà Nội đã dành tặng 100 suất quà Tết.
Mỗi suất trị giá 1.200.000 đồng và 20 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó.
Người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi chương trình Xuân Nhân Ái Tết Sẻ Chia do Hội Chữ thập đỏ Hà Nội.
phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm mang đến một mùa xuân ấm áp tới những người nghèo, người kém may mắn trên địa bàn xã miền núi còn gặp khó khăn này.
Bên cạnh việc chăm lo Tết cho người nghèo, gia đình chính sách.
Thì nạn nhân chất độc màu da cam cũng là đối tượng được thành phố quan tâm, hỗ trợ.
Theo thống kê, trên địa bàn thị xã Sơn Tây hiện có 615 nạn nhân nhiễm chất độc da cam dioxin hưởng chế độ hàng tháng.
Trên 400 nạn nhân da cam đăng ký vào hội.
Trong dịp Tết năm nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thị xã đã tổ chức tặng 128 suất quà.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng, trao tặng hai xe lăn và trợ cấp đột xuất cho hai đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mỗi suất 1 triệu đồng.
Đây là chương trình thiện nguyện đầy ý nghĩa giúp các gia đình nạn nhân chất độc da cam đón Tết đầm ấm, vui tươi.
Tôi cũng là người là trước là đã từng chiến đấu ở chiến trường Quảng Trị, về đây theo chất độc màu da cam, thấy rằng thấy sự quan tâm của các cấp cũng như là lãnh đạo về thị xã rồi các nhà hảo tâm đã đưa những món quà lên, chúng tôi là những người lính chiến đấu.
Từ xưa như là về là có tuổi phục vụ tại địa phương, nhưng thấy rằng có sự quan tâm hàng năm và không cứ là những tháng trong năm, đây là đợt gần Tết được sự quan tâm của trên rồi các cấp các ngành mà đến đã trao quà đến nơi, chúng tôi rất là phấn khởi.
Thấy sự quan tâm sâu sắc của các cấp lãnh đạo cũng như là các ban ngành mà đã trao quà cho chúng tôi, chúng tôi là người lính cảm thấy là mình là rất là phấn khởi.
Quan tâm chăm lo cho hộ nghèo, nạn nhân chất độc màu da cam là một phần trong chính sách an sinh.
Xã hội của Đảng và Nhà nước giúp cho người người, nhà nhà đều có Tết. Giá trị những phần quà tuy không lớn nhưng giúp họ có thêm điều kiện để chuẩn bị cho một cái Tết cổ truyền no đủ, trọn vẹn hơn.
Đây cũng chính là những thông điệp nhân ái, nghĩa tình, sẻ chia của cấp ủy, chính quyền cùng các doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên địa bàn thủ đô muốn gửi tới những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách được đón xuân một cách trọn vẹn, đầy tình yêu thương của cộng đồng.